Cùng đông người vào là lúc đấy là có một cái xe máy ở đấy, và lúc bắt đầu trong cái xe máy đấy thì là có ông kia ông lăn lộn ở đấy, nói là ông cứu hỏa cõng đi. Khi chúng tôi tiếp cận được hiện trường đám cháy thì phát hiện ra có một người bị nạn nam trung tuổi đang nằm bất tỉnh ở trong ngõ của nhà.
Thế là chúng tôi ngay lập tức là phá cửa, đẩy cửa và đi ra ngoài và cứu được nạn nhân để đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Sau khi nhận được tin báo về cái việc tại ngõ 93 Cúc Thư Dụ xảy ra một vụ cháy nhà.
Trong đó thì có ông Điểm là người sống sót và được cán bộ phòng cháy chữa cháy trong quá trình cứu hỏa là cấp cứu tại Viện Y học Biển Hải Phòng.
Thì khi ông Điểm tỉnh dậy thì có cung cấp ở trong nhà là có bà Liễu và hai người hàng xóm là vẫn còn ở trong nhà.
Sau đó thì lực lượng phòng cháy đã tiến hành.
Trong từ lúc xảy ra là khi phát hiện cháy là khoảng 12 giờ.
Thì đến 4 giờ chiều.
Thì đã dập cháy và tiến hành khám nghiệm để xác định nguyên nhân.
Ba nạn nhân còn mắc kẹt trong đám cháy là bà Phạm Thị Liễu, sinh năm 1950.
Ông Nguyễn Văn Lợi, sinh năm 1963, và vợ ông Lợi là bà Hoàng Thị Lợi, sinh năm 1960, cùng ở ngõ 98 Khúc Thừa Dụ.
Thuộc tổ 10, phường Vĩnh Niệm, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Người duy nhất chạy thoát khỏi đám cháy và cũng là nhân chứng duy nhất của vụ cháy là ông Nguyễn Thế Điểm, sinh năm 1959.
Sau khi ngọn lửa được khống chế, hiện trường chỉ còn lại một đống đổ nát.
Ngôi nhà tạm đổ sập, các tấm tôn bị lửa làm biến dạng.
Phải mất rất nhiều thời gian, lực lượng cứu nạn cứu hộ mới tiếp cận được hiện trường.
Qua khám nghiệm sơ bộ, lực lượng chức năng phát hiện ba thi thể đã cháy.
Không thể nhận dạng, cùng nằm tập trung một chỗ.
Đây là một cái vụ việc mà rất là nghiêm trọng, bởi vì là dẫn đến hậu quả là ba người chết. Cho nên là giám đốc công an thành phố là chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự phối hợp với các cơ quan chức năng công an quận Lê Chân cùng với phòng kỹ thuật hình sự khám nghiệm để tìm rõ, làm rõ được nguyên nhân của cái vụ việc trên. Để khẩn trương làm rõ nguyên nhân đám
Một tổ đến bệnh viện lấy lời khai ban đầu đối với ông Nguyễn Thế Điểm.
Nhân chứng sống sót duy nhất.

Chạy ra ngoài thoát thân. Ba người còn lại chạy ngược vào trong nhà dẫn đến bị cháy và tử vong. Ở lời khai ban đầu của ông Điểm.
Các điều tra viên đã nhận ra một số tình tiết hết sức vô lý và đặt ra câu hỏi.
Tại sao ông Điểm ở trong nhà lại có thể thoát thân chạy ra cửa?
Tại sao ba người ở ngoài cửa thì thấy cháy lại chạy ngược vào trong nhà?
Khi đám cháy nó bùng lên như thế thì điểm từ trong nhà không thể chạy được ra ngoài.
Cái cửa rất nhỏ, rất hẹp.
Nếu mà có cháy như thế thì điểm sẽ là người ở bên trong.
Và sẽ cùng với các nạn nhân là cùng sẽ là cùng bỏ mạng cùng các nạn nhân.
Không thể nào mà chạy thoát được cái lối đấy.
Một cái tình tiết, đây là một cái tình tiết rất quan trọng là cái lời khai.
Của Điểm này không phù hợp với cái hiện trường xảy ra.
Bởi vì là khi điểm khai là ông bà Lợi này đều ở cửa.
Vào cửa và điểm khai là khi mà cháy thì ông bà Lợi lại chạy vào trong nhà.
Thì cái này nó ngược hoàn toàn với tâm lý của con người.
Mình đánh giá nó không phù hợp với tâm lý con người.
Bởi vì là tìm sự sống thì phải chạy ra ngoài.
Cái người con gái của bà Lợi là người gần như đầu tiên phát hiện ra đám cháy.
Thì khi phát hiện ra thấy cháy thì chỉ thấy mỗi điểm là nằm ở ngoài.
Còn ngoài ra thì không thấy một tiếng kêu cứu.
Kêu cứu gì của bà Liễu và ông bà Lợi.
Bình thường lúc mới phát cháy thì nạn nhân vẫn còn có ý thức.
Chưa thể ngất ngay hay tử vong ngay được.
Phản ứng sinh tồn là phải chạy và.
Nhưng ở đây, ba nạn nhân lại không có một lời kêu cứu nào.
Chỉ có ông Điểm chạy và kêu cứu.
Không phải là vợ chồng. Trong cái lối đi vào cái ngõ đó là chỉ có hai nhà thôi, là nhà ông Điểm bà Liễu và nhà hai ông bà Lợi. Hai nhà không có lối tắt.
Vì vậy ông bà Lợi muốn sang nhà ông Điểm thì phải đi bằng đường cổng chính.
Tuy nhiên, một người dân cho biết bản thân ông là một trong những.
Người phát hiện ra đám cháy đầu tiên.
Và khi ông đến gần thì cổng nhà bị khóa trái phía trong.
Các đồng chí cán bộ phòng cháy chữa cháy phải phá cửa mới vào được.
Đi cứu hỏa lúc ấy là cổng cái hang còn đang khóa.
Trong khi đó cái cổng kia là không biết ai phá thì tôi không biết.
Nhưng mà lúc tôi khi tôi đi vào cùng đông người vào là lúc đấy là có một cái xe máy ở đấy.
Như vậy, câu hỏi đặt ra là.
Ông Bỏ Lời vẫn đang ở bên trong mua gà.
Vì sao cổng nhà phải khóa trái?
Những nghi vấn liên tiếp xuất hiện khi cơ quan điều tra tiếp cận sâu vào hiện trường.
Và phát hiện nhiều điểm bất hợp lý.
Khi chúng tôi khám nghiệm hiện trường thì chúng tôi sẽ phát hiện ra ba tử thi.
Nằm ở trên sàn và đều tư thế nằm ngửa là cái thứ nhất.
Đấy là một cái tình tiết mà chúng tôi đánh giá như là được sắp đặt lại về cái tử thi.
Bởi vì nếu mà bình thường một người sống mà khi mà chúng tôi đánh giá một người sống mà trong quá trình bị cháy.
Thì người ta sẽ có cái bản năng để tìm sự sống.
Có nghĩa là sẽ có những cái động tác tư thế nó khác nhau.
Chứ không thể nào cũng giống hệt nhau là đều nằm ngửa.
Vì theo quy luật thông thường của một con người, khi giáp ranh giữa cái sống cái chết.
Mọi người đều tìm hướng để tìm lối sống cho mình.
Thì với sức khỏe của mỗi con người khác nhau thì không thể có việc là các nạn nhân nằm chết trong một tư thế giống nhau được.
Bởi vì ở trong cái hiện trường đó nó có những cái lối thoát.
Nếu như bình thường thì có thể người ta sẽ, nếu mà ở một cái trạng thái.
Bình thường thì khi mà cháy theo cái dạng sự cố đó.
Thì người ta có thể có những cái lối thoát.
Có thể thoát ra đường hai hoặc là thoát vào phía trong bếp.
Nhưng tại sao lại không không mà tình trạng tự thi nó rất là, nó như kiểu sếp ấy.
Thế thì với những căn cứ khoa học như thế thì ngay trong đêm chúng tôi họp ban chuyên án.
Đánh giá luôn là có cơ sở đánh giá là ba nạn nhân này chết trước cháy.
thống nhất lúc đấy đưa ra một giả thuyết
Giả thuyết điều tra ở đây theo cái hướng là vụ án hình sự.
Chứ không dừng lại ở một cái sự cố như ông Điệp ông ấy khai nữa.
Là nạn nhân và cũng là nhân chứng duy nhất của vụ cháy.
Nhưng lời khai của ông Điểm lại có nhiều điểm bất hợp lý với hiện trường.
Cơ quan điều tra xác định đây là một vụ án mạng và Nguyễn Thế Điểm chính là đối tượng tình nghi số 1.
Trực tiếp vào bệnh viện Y học Biển là nơi cái đối tượng hiểm nghi.
Chúng ta là cơ quan điều tra đang nghi là cái đối tượng gây vụ án này đang cấp cứu ở tại bệnh viện Y học biển.
Quá trình tiếp cận cái đối tượng này thì hiện là đối tượng, cơ quan điều tra thấy là đối tượng rất say.
Ngủ say so với người thông thường.
Thì từ cái nhận định và đặc biệt.
Từ kinh nghiệm điều tra các vụ trọng án.
Thì chúng tôi thấy là với một người thông thường.
Nếu như trực tiếp chứng kiến những cái vụ mà cháy, đặc biệt là có nhiều người chết này.
Thì ám ảnh và ảnh hưởng đến thần kinh thì khá.

Cao sẽ là đối tượng thực hiện cái vụ trọng án này.
Sau khi về trụ sở, cơ quan điều tra tiếp tục lấy lời khai lần thứ hai đối với ông Nguyễn Thế Điểm.
Giải thích về chiếc cổng nhà ông bị khóa bên trong khi mà vợ chồng ông Lợi đến mua gà vẫn ở trong đó.
Ông Điểm cho biết lúc ông đi về nên tiện tay khóa lại.
Còn việc lúc cháy, tại sao mọi người không kêu cứu mà lại chạy vào trong nhà thì ông không biết.
Và ông Điểm vẫn một mực cho rằng bà Liễu đang đổ xăng vào bình xe máy ở ngoài sân thì vợ chồng ông Lợi đứng cạnh chờ mua gà.
Ông Lợi hút thuốc nên làm bùng cháy xe máy dẫn đến nổ bình xăng.
Ông ấy khai là cái nguyên nhân là do bà Liễu bà mở cái bình xăng và đổ chai xăng vào.
Và cái ông lợn ông hút thuốc lá thì không may bay cái tàn thì nó bắt vào như vậy.
Nhưng thực tế là cái xe đó là xe ở ngoài cửa chứ không ở trong nhà.
nhưng mà khi chúng tôi ở hiện trường thì cái nắp bình xăng nó cũng còn nguyên liệu

Chúng ta có thể khẳng định ngay đây là một cái vấn đề lời khai giả dối.
Bởi vì nó không có lý do gì mà nắp bình xăng đang mở mà xăng cháy mà lại tự nhiên lại quay lại lắp lại cái bình xăng.
Cái tư thế nguyên vẹn vậy, nó vẫn còn nguyên, chứ không có chuyện mà xăng nó bùng ở đấy rồi mà đấy ông đi thò tay vào ông lắp.
Ông Điểm đã không thể giải thích cho sự bất hợp lý này.
Ông cho rằng có thể bà Liễu lúc đó đã đóng nắp bình xăng lại và vẫn quả quyết đám cháy xuất phát.
Đầu tiên từ chiếc xe máy của bà Liễu.
Điểm xuất phát cháy xác định không phải từ ngoài vào mà lại từ trong nhà lan ra ngoài và lan ra các phía.
Đó là những cái mà để cho chúng tôi đặt ra một dấu hỏi tại sao lại có cái sự cung cấp thông tin nó trái ngược với lại cái thực tế ở hiện trường mà chúng tôi được tiếp cận.
Xác định ngay là cái điểm xuất phát cháy là nó ở phía trong nhà, nó cháy từ phía trong. Và ở vị trí cũng khẳng định luôn lúc đó tại hiện trường là cháy ở cái khu vực mà mình phát hiện ba nạn nhân.
Đấy, tức là cái điểm xuất phát cháy là ở đó. Nhìn những cái sản phẩm cháy thì đánh giá đây nó cháy rất triệt để, cháy sâu.
Qua được những cái lời khai nhân chứng tại hiện trường thì đã xác định là lúc 8 giờ là con trai của ông bà Lận có cung cấp là lúc 8 giờ là đến mua đồ ăn sáng cho bố mẹ thì đã không thấy bố mẹ ở nhà.
Và đến 11 giờ thì quay lại thì cũng không thấy bố mẹ đâu.
Gọi điện thoại cho bà Lợi thì máy vẫn đổ chuông.
Máy vẫn đổ chuông.
Sau đó thì đến tầm 11 giờ 20 thì người dân phát hiện ra cháy.
Thì lúc đấy là máy điện thoại đã bị tắt.
Hôm sáng xuống tầm 8 giờ sáng em xuống, thế em thấy khóa cửa, em gọi không thấy đâu cả.
Thế em điện cho anh Dũng, anh Dũng bảo cổng làm sao có khóa bao giờ đâu.
Thì ông mới phi xuống, ông mới bảo ông xem có khóa cổng điện thoại không được.
Thế ngó sang nhà kia thì chị Phong có kể lại là cháy từ đêm cơ, nhà cháy cũng không nghĩ nhà người nhà mình bên đấy.
Từ lời khai của con trai nạn nhân có thể nhận định hai vợ chồng ông bà Lợi đã gặp nạn hoặc bị sát hại trước 8 giờ.
Chính vì thế, khi anh đến, bố mẹ không có nhà, gọi điện thì không liên lạc được.
Khoảng thời gian từ 6 giờ đến 11 giờ, tính từ lúc ông Điểm nói là rời nhà đi tập thể dục cho đến khoảng 11 giờ trưa thì ông Điểm về nhà được một lúc thì phát cháy.
trong khoảng bốn năm tiếng đó ông điểm khai và bố mẹ không có nhà gọi điện thoại thì không liên lạc được
trong khoảng bốn năm tiếng đó ông điểm khai mình tập thể dục ba mươi phút sau đó ngồi uống nước ở một quán quen tầm mười năm phút rồi ra về
Rồi ra về. Để ông xem đi, đoạn đường từ nhà ông đến cái cửa hàng của nhà cháu ông chỉ có 3 km.
Ông đi bình thường bằng xe đạp chỉ khoảng 10 đến 15 phút, ông chỉ có được 3 km mà ông đi trong vòng.
3 tiếng đồng hồ ông giải thích về việc nào, ông thấy bất hợp lý không? Tôi vừa đi vừa ngắm cảnh thì tôi không biết được. Bây giờ các anh cứ bảo tôi này.
trong cái buổi sáng ông thấy là điểm đi từ nhà điểm ra đến chỗ quán nước xong rồi đi từ quán nước quay lại nhà

Để tìm chứng cứ đấu tranh với lời khai bất hợp lý của ông Điểm, một tổ trinh sát được cử đi trích xuất toàn bộ camera của nhà dân nằm trên trục đường ông Điểm đã đi.
Trong khoảng thời gian tới, lúc đi ra khỏi nhà cho đến khi trở về để xác định thời gian có phù hợp với lời khai của ông hay không.
Kết quả cho thấy, trong khoảng thời gian từ hơn 6 giờ 30, ông Điểm có ra khỏi nhà, sau đó vào một cửa hàng bán sắt vụn khoảng một phút, rồi tiếp tục.
Ghi nhận tại camera của một nhà dân cho thấy, ông Điểm từ lúc đi qua camera cho đến khi về mất khoảng thời gian là 35 phút.
Ông Biển từ khi rời nhà cho đến khi về là khoảng hơn 45 phút.
Điều đó chứng tỏ rằng trong khoảng từ 8 giờ đến 11 giờ.
Lúc nhà phát cháy, ông Điều đang ở nhà.
Khi mà đấu tranh với ông Điểm về sự bất hợp lý trong lời khai của ông.
Cùng với chứng cứ thu được từ ca ra của nhà dân.
Ông Điểm đã im lặng và không thể giải thích được khoảng thời gian từ 8 giờ đến 11 giờ trước khi đám cháy xảy ra.
Ông đã làm gì?
Cùng với đó, thông tin từ các trinh sát báo về có rất nhiều tình tiết chứng cứ.
Cho thấy ông Điểm là.
Thủ phạm gây ra vụ cháy và hé lộ nguyên nhân ẩn giấu phía sau cái chết oan uổng của ba nạn nhân. Là một người bạn của bà Lợi thì có được nghe bà Lợi bà ấy kể lại về việc là ông Điểm và bà Liễu này thường xuyên có mâu thuẫn, hay xảy ra mâu thuẫn với nhau, va chạm xô xát với nhau, thì ông bà Lợi có nhiều lần sang can ngăn và ông Điểm này có đe dọa là nếu mà lần sau sang can ngăn nữa thì sẽ Điểm sẽ đánh cả ông bà.
Trả lời câu hỏi vì sao ông Điểm và bà Liễu hay xảy ra xô xát.
Ông Điểm cho rằng ông và bà Liễu có ở cùng nhau.
Bà Liễu hay cờ bạc lô đề lại nợ nần, có lần còn cắm cả xe máy của ông.
Có đôi lần ông cũng mất bình tĩnh và đánh bà Liễu.
Từ thông tin bạn của bà Liễu cung cấp và lời khai của ông Điểm có thể đưa ra giả thuyết ông Điểm và bà Liễu đang xô xát.
Vợ chồng ông Lợi sang can ông Điểm đã đánh cả ba người dẫn đến tử vong.
Để che giấu hành vi, ông Điểm dùng xăng phóng hỏa tạo hiện trường giả, cháy do nổ bình xăng.
Nếu giả thuyết này là sự thật thì nhất định hiện trường vẫn còn dấu vết máu.
Công an quận Lê Chuân và cảnh sát hình sự sẽ phải làm kỹ lại.
Rất kỹ và làm cả trên diện rộng nữa để chúng ta phát hiện những cái dấu vết gì đó.
Nó bất bình thường, nó nghi vấn để chúng ta tiếp tục để phản biện với những cái mà ông Điệp cũng đang khai do sự cố này.
Thế thì sáng hôm sau tôi làm kỹ lắm và phát hiện được một số những dấu vết máu.
Rất nhỏ luôn, nhỏ li ti nó bắn ở bên ngoài.
Cái sân ngoài đấy và cái lối đi đấy, nó bám cả vào những cái bờ của cái chậu hoa.
Phải rất kinh nghiệm, rất tinh thì mới phát hiện được cái đó.
Mẫu máu sau khi thu được ở hiện trường, cơ quan điều tra đã phân tích và so sánh với mẫu máu của ba nạn nhân.
Kết quả cho thấy mẫu máu thu được trùng khớp với mẫu máu của nạn nhân Nguyễn Thị Lợi.
Như vậy là giả thuyết cơ quan điều tra đưa ra đã hoàn toàn chính xác.
Tất cả những cái căn cứ khoa học, những cái chứng cứ vật chất ở hiện trường.
Chúng tôi đã phát hiện những dấu vết rất giá trị như thế.
Để phục vụ cho cơ quan điều tra.
Và đến trưa hôm sau là đối tượng buộc phải cúi đầu nhận tội.
Sau hơn một ngày quanh co chối tội, nhưng trước lập luận đanh thép với những chứng cứ.
Và căn cứ khoa học không thể chối cãi, Nguyễn Thế Điểm đã phải cúi đầu nhận tội.
Sáng hôm đấy đi lại đi làm là 6:30.
Thì là bài giảng qua rồi.
Ý xấu với tôi.
Thế rồi là tôi.
Cùn tôi nóng tôi vả cho cái.
Rồi.
La làng lên bắt đầu hai vợ chồng ông kia sang là.
Tôi tưởng là can nhưng mà sang là ông tấn công rồi ngay.
Là ông đánh tôi ba cái.
Bắt đầu tôi choáng thì tôi quay ra.
Tôi vớ cái miếng cốt pha đó, thế là tôi quật. Quật thì ông ấy ngã.
Thì bắt đầu là tôi hô hai bà kia bắt đầu.
quật thì ông nghe ngã ra
Cứ thế là tôi khua thôi, tôi cứ khua thôi. Đấy là.
Tôi nó như chó sói rồi, tôi chả biết cái gì nữa. Khi phát.
Ba người đã tử vong, Nguyễn Thế Điểm kéo các nạn.